Cũng trong ngày 5 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam trang trọng tổ chức lễ công bố quyết định.
Và đón nhận bằng công nhận cây di sản Việt Nam đối với quần thể 9 cây giáng hương ấn.
Hay tên thường gọi ở địa phương là cây sưa.
Việc được công nhận là cây di sản Việt Nam là niềm tự hào và vinh dự đối với Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân thành phố Tam Kỳ nói chung, làng Hương Trà, phường Hòa Hương nói riêng.
Là dấu mốc quan trọng đối với việc bảo tồn, gìn giữ, phát triển quần thể cây sưa.
Đồng thời, đây cũng là cơ hội để thúc đẩy phát triển du lịch sinh thái tại địa phương.
Quần thể cây xưa ở làng Hương Trà có tuổi đời trung bình hơn 100 năm.
Trong đó có 12 cây cổ thụ trên 200 năm tuổi.
Quá trình trồng, gìn giữ và phát triển là công sức của nhân dân Hương Trà qua các thế hệ.
Nhất là các bậc tiền nhân lập làng, lập ấp, khai cơ lập nghiệp.
Thành phố Tam Kỳ cũng đã nhân rộng trồng khoảng 2.000 cây sơ quý trên các tuyến đường, không gian công cộng.
Ubnd thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam tổ chức khai mạc lễ hội Tam Kỳ mùa hoa xưa năm 2024 với chủ đề Sắc xưa hương trà.
Đến với lễ hội, du khách sẽ được trải nghiệm không gian làng quê cùng những hoạt động văn hóa thể thao truyền thống.
Đặc biệt là ghi lại những bức ảnh đẹp với loài hoa đặc trưng của Tam Kỳ, thành phố hoa sưa vàng.
Lễ hội Tam Kỳ mùa hoa sưa năm 2024 bao gồm 20 hoạt động với điểm nhấn là trưng bày sinh vật cảnh.
Hội làng Hương Trà.
Cuộc thi Hoa hậu Việt Nam thời đại mùa 2, giải chạy khám phá hương trà, giải đua thuyền nam nữ truyền thống Tam Kỳ mở rộng.
Đây là dịp để giới thiệu, quảng bá vẻ đẹp độc đáo của loài hoa sưa Tam Kỳ và thúc đẩy các hoạt động du lịch, dịch vụ tại địa phương phát triển.